Lùng Vai là xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Lào Cai với 2,9 km đường biên giới giáp với nước bạn Trung Quốc.
Nhiều năm nay, phong trào tổ phụ nữ tự quản tham gia bảo vệ đường biên, mốc giới đã và đang phát huy hiệu quả tích cực.
Góp phần giữ vững trật tự, an ninh biên giới, phát triển kinh tế xã hội.
Cứ hàng tháng như đã thành thông lệ, tổ chị em phụ nữ tại thôn Cốc Lầy, xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Lại tổ chức những buổi gặp mặt như thế này để triển khai phân công nhiệm vụ.
Chung tay dọn dẹp vệ sinh tuyến đường liên thôn được nhà nước đầu tư phục vụ dân sinh cũng như công tác tuần tra bảo vệ biên giới.
Với 26 chị em hội viên trong tổ, dù ở lứa tuổi nào nhưng trong mỗi người luôn hiểu rõ trách nhiệm.
Ý nghĩa của việc giữ gìn, bảo vệ đường biên mốc giới, chấp hành tự giác, nghiêm chỉnh công việc được giao.
Đây bọn em làm đây tổng đây là 11 cây số từ đây đến giáp biên thì mỗi tháng bọn em chỉ làm được khoảng một cây.
Cứ cuối tháng là huy động mấy chị em về dọn vệ sinh đường và dọn vệ sinh môi trường.
Xung quanh rót cây cây cánh cây ránh cống cho đường đi, rót vệ sinh làng, bảo vệ làng, bảo vệ môi trường làng.
Với phương châm có đường thì kinh tế mới phát triển, vì vậy những con đường ở Lùng Vai.
Luôn được các chị em phụ nữ thường xuyên dọn dẹp, bảo dưỡng, góp phần thông thương phát triển kinh tế.
Đồng thời giúp công việc tuần tra đường biên mốc giới của lực lượng chức năng thuận lợi dễ dàng hơn rất nhiều.
Thì cũng bận rộn nhưng mà tham gia phong trào như là dọn đường rồi là vận động chị em bảo nhau.
Giúp đỡ nhau rồi làm dọn dẹp xung quanh nhà cửa.
Được bên xã chỉ đạo về phổ biến xem nếu mà có chương trình gì.
Hoặc làm cái gì đó như là mình dọn đường chẳng hạn thì chị em vẫn thực hiện làm tốt.
Bằng những việc làm thiết thực, ý nghĩa mô hình phụ nữ tự quản đường biên mốc giới tại Lùng Vai.
Đã phát huy tốt vai trò của mình, góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất.
Tăng cường thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc nơi biên cương Tổ quốc.